Còn vào chiều ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến thăm làm việc với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Trong thời gian qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk tiếp tục được kiểm soát.
Không để xảy ra vụ việc phức tạp, không để bị động bất ngờ.
Nổi bật là trong quý 1 năm 2023, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Cho lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm 2023.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và biểu dương những kết quả, thành tích của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, Công an tỉnh Đắk Lắk đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Và xác định đây là công tác trọng tâm, thường xuyên.
Tập trung thực hiện đề án 06 của chính phủ và các dịch vụ công của ngành.
Duy trì hoạt động hiệu quả cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bảo đảm thông tin được bổ sung, cập nhật thường xuyên theo nguyên tắc đúng, đủ, sạch, sống.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến dự lễ.
Và trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động bổ nhiệm Thượng tá Isan Androng.
Trưởng công an huyện Crong Bông đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.